Đám cháy lớn xảy ra vào chiều ngày 29 tháng 4 tại rừng phòng hộ ven biển xã Hải Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Trước tình hình thời tiết nóng gay gắt, gió thổi mạnh đã bùng phát trở lại vào trưa ngày 30 tháng 4.
Công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn. Các lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực khống chế ngọn lửa.
Đám cháy bùng phát từ khu rừng phòng hộ của xã Hải Ninh, huyện Quảng Ninh, sau đó lan sang rừng trồng của người dân.
Và rừng do Ban Quản lý rừng phòng hộ Đồng Hới và ven biển Quảng Bình quản lý.
Ngay sau khi phát hiện đám cháy, chính quyền địa phương đã huy động hơn 300 người, gồm các lực lượng công an, quân sự, kiểm lâm, bộ đội biên phòng cùng người dân tham gia chữa cháy.
Tuy nhiên, do nắng nóng gay gắt, gió thổi mạnh cùng với thảm thực bì khô dày trên mặt cát nên ngọn lửa đã lan rất nhanh khiến công tác dập lửa gặp rất nhiều khó khăn.
Đến khoảng 22 giờ ngày 29 tháng 4, ngọn lửa cơ bản được khống chế nhưng đã bùng phát trở lại vào trưa nay ngày 30 tháng 4.
Hiện, lực lượng chức năng cùng với người dân vẫn đang nỗ lực dập tắt đám cháy. Ước tính thiệt hại ban đầu là khoảng 10 héc ta rừng.